Ra phố vào thời khắc chuyển giao giữa năm cũ và năm mới để thưởng thức những màn pháo hoa đẹp mắt.
Đã trở thành nét văn hóa của người dân Việt Nam và nhiều quốc gia khác trên thế giới.
Vào thời điểm này, các đơn vị thuộc Tổng cục Công nghiệp Quốc phòng được giao nhiệm vụ sản xuất.
Cung ứng pháo hoa cho cả nước đã hoàn tất những công đoạn chuẩn bị cuối cùng.
Ở nhà máy Z121, công nhân trong dây chuyền sản xuất pháo hoa phải đáp ứng rất nhiều tiêu chuẩn.
Các công đoạn trộn thuốc, chế tạo viên, lắp quả, bồi quả đều được thực hiện tỉ mỉ, đúng quy trình.
Dưới sự kiểm tra giám sát, góp ý của lãnh đạo nhà máy và phân xưởng.
Pháo hoa chất lượng cao phải bảo đảm hiệu ứng màu sắc, âm thanh, ánh sáng, tạo hình phong phú, tán hoa đều đặn.
Chúng tôi đã phối hợp với cơ quan chức năng tiến hành kiểm tra 100% cái pháo hoa hiện có trong kho.
đồng thời là tổ chức
Đồng thời là tổ chức cho công nhân sản xuất 2 đến 3 ca liên tục các cái chủng loại pháo hoa còn thiếu.
Để đáp ứng nhu cầu của nhân dân, đảm bảo đủ về số lượng và chất lượng tốt nhất cho người sử dụng.
Thế hiện nay thì số pháo hoa này để cung cấp cho Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018 là đã đầy đủ.
Đến nay, hơn 17 quả pháo tầm cao và hơn 28 giàn pháo hoa tầm thấp.
Đã hoàn tất quy trình đánh giá của hội đồng thẩm.
Định chất lượng, bảo đảm cung ứng trong dịp Tết.
Những con số này chứng tỏ nhu cầu thưởng thức pháo hoa dịp Tết của nhân dân rất lớn và tăng dần qua các năm.
Pháo hoa nên là đến dịp Tết thì cũng rất là nhộn nhịp và cũng là chị em cũng rất là phấn khởi.
Trong cái việc là đáp ứng được cái chất lượng, số lượng, đảm bảo cái an toàn của cái mặt hàng pháo hoa này.
Để cho phục vụ cho dịp Tết.
Chúng tôi thì sản xuất pháo hoa cũng xác định là phải mở rộng cái thị trường.
Và cùng theo đó là sẽ phát triển cái mẫu mã sản phẩm và nâng cao cái chất lượng sản phẩm.
Và một cái yếu tố nữa đó là nâng cao được cái năng suất để đáp ứng được cái nhu cầu tăng trong thời gian tới.
Một số các đối tác ở nước ngoài thì khi họ sang tham quan cũng như là đặc biệt là kiểm tra xem sản phẩm.
thì họ cũng rất là ưng ý

Và trong thời gian tới thì họ sẽ có kế hoạch để đặt hàng.
Để bảo đảm tuyệt đối an toàn trong dịp Tết năm 2018.
Nhà máy Z121 đã chủ động gửi công văn tới các bộ chỉ huy quân sự tỉnh và thành phố.
Có kế hoạch tập huấn kỹ thuật bắn pháo hoa.
Đối với các tỉnh thành phố có nhu cầu hỗ trợ kỹ thuật bắn.
Nhà máy sẵn sàng cử cán bộ hướng dẫn, bảo đảm hoạt động bắn pháo hoa đêm giao thừa sắp tới.
Đẹp mắt, thu hút tính thẩm mỹ cao.